Trong 2 ngày vừa qua, Đảng bộ Quân sự tỉnh Hà Giang long trọng tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 12.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Đây là đại hội đại biểu được Quân khu 2 chọn làm điểm để đánh giá rút kinh nghiệm.
Và được truyền hình trực tuyến đến Bộ Chỉ huy quân sự 8 tỉnh trực thuộc quân khu và điểm cầu 11 huyện, thành phố trong tỉnh Hà Giang.
Đại hội đã thảo luận đóng góp ý kiến vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Giang lần thứ 17.
Đại hội Đảng bộ Quân khu 2 lần thứ 9, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tỉnh Hà Giang là địa phương có vị trí quan trọng về quốc phòng an ninh, vì vậy việc xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân.
Sẽ góp phần đưa lực lượng vũ trang tỉnh bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới quốc gia.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội nơi phên dậu của Tổ quốc.
Đại hội đã bầu Ban chấp hành Đảng bộ Quân sự tỉnh khóa 12 và bầu đoàn đại biểu đi dự đại hội cấp trên.